Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào chiều qua.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai cho biết kết quả xác minh ban đầu cho thấy.
Cả ba lái xe không có nồng độ cồn.
Thời điểm trên, tại km 1646 500 đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Ia Rú, huyện Chư Pứ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ba xe ô tô.
Khiến ba người ngồi trên xe con tử vong tại chỗ, lái xe bị thương nặng.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn là thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai.
Gồm Dương Minh Ninh, Đào Trọng Trí và Paulo Madera Oliveira.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán.
Trẻ sơ sinh trên địa bàn và đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm vụ việc.
Đối tượng Lê Hồng Anh bị bắt giữ.
Khi đang mua bán một trẻ sơ sinh với hai người phụ nữ tại phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
Với tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Hồng Anh.
Riêng đối với hai người phụ nữ do hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không đủ điều kiện nuôi dưỡng chăm sóc bé.
Hiện chưa đủ cơ sở xử lý nên sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm.
Tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tươi, chú tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Tươi đã thừa nhận thực hiện thành công 4 vụ trộm cắp xe đạp điện.
Và điện thoại rồi bán lấy tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã thu hồi ba chiếc xe đạp điện và hai chiếc điện thoại.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Trung Sơn, sinh năm 1979, trú tại xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an huyện Văn Giang tiếp nhận hồ sơ công an xã Xuân Quan chuyển đến cùng với các đơn trình báo. Nay
Của ba người dân trú tại huyện Văn Giang về việc lợi dụng quen biết.
Và lòng tin của mọi người, Sơn lừa dối mình có quen biết với nhiều đồng chí lãnh đạo có khả năng xin cho các trường hợp.
Đang tham gia nghĩa vụ quân sự xuất ngũ sớm.
Từ tháng 2 đến tháng 8 năm 2023, các bị hại trên đã chuyển cho Sơn tổng số tiền 300 triệu đồng.
Để nhờ Sơn xin cho con em mình xuất ngũ về sớm, chỉ cần tham gia khóa huấn luyện tân binh 3 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã tiến hành xác minh điều tra để làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Đồng thời khai nhận đã nói dối các bị hại về việc có thể xin xuất ngũ cho các trường hợp đang tham gia nghĩa vụ quân sự.
Nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cán bộ thuế và truy cập vào đường link cài đặt phần mềm Tổng cục Thuế để nộp thuế.
Được giảm VAT từ 10 xuống 8%.
Một người phụ nữ trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội đã bị mất 240 triệu đồng.
Trước thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng, Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân không tải hoặc cài đặt ứng dụng của cơ quan thuế.
Qua các đường dẫn hoặc theo hướng dẫn không chính thống, không phải do Tổng cục Thuế cung cấp.
Để tránh nguy cơ bị chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại, tụ mở khóa thiết bị, khôi phục mật khẩu tài khoản.
Tự đăng ký các dịch vụ Internet Banking, Smart Banking, thay đổi hạn mức giao dịch của tài khoản.
Sau đó truy cập vào tài khoản chuyển tiền của bị hại.
Trong trường hợp nhận được các tin nhắn hoặc cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần kịp thời trình báo cơ quan công an để ngăn chặn và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày ra quyết định truy nã về hành vi không chấp hành án treo, đối tượng Mai Anh Tú.
Sinh năm 2003, trú tại xã Cẩm Ninh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào năm 2020, do mâu thuẫn cá nhân, Tú cùng với đồng bọn dùng dao gây thương tích.
Cho anh Lý Văn Thiện, chú tại huyện Bảo Yên, Lào Cai.
Sau đó Tòa án Nhân dân thành phố Lào Cai đã xử phạt Mai Anh Tú 2 năm tù cho hưởng án treo.
Về tội cố ý gây thương tích, thi hành án tại xã Cẩm Ninh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tuy nhiên, quá trình thi hành án, Tú đã không chấp hành các quy định theo luật thi hành án.
Đối với người được hưởng án treo mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Không trình diện khi cơ quan có thẩm quyền yêu cầu.
Đến ngày bảy tháng 8 năm 2023, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với Mai Anh Tú về hành vi không chấp hành hình phạt tù của bản án.
Đã được hưởng án treo và tổ chức các lực lượng truy tiền.
Vào ngày 11 tháng 8 năm 2023 đã bắt giữ thành công Mai Anh Tú khi y đang lẩn trốn.
Tại thị trấn Tàng Lò, huyện Bảo Thắng.
Đồng loạt kiểm tra nhiều cơ sở.
Kinh doanh mặt hàng quần áo có họa tiết giản di trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phối hợp cùng với lực lượng quản lý thị trường.
Đã phát hiện nhiều cơ sở vi phạm.
Cụ thể, kiểm tra cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại số 45 Đoàn Thị Điểm.
Phường Hải Châu 2, quận Hải Châu do bà Nguyễn Thị Mỹ Nga làm chủ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã phát hiện hơn 100 sản phẩm gồm quần áo.
Giày dép, mũ có họa tiết giản di giống với quân phục của nước ngoài.
Qua làm việc, bà Nga đã không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Lực lượng chức năng cũng đã thống kê chi tiết, lập biên bản tạm giữ.
Và niêm phong toàn bộ số hàng hóa nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó thì tổ liên ngành cũng đã kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh.
Đồ bảo hộ lao động trên đường Ông Ích Khiêm.
Bày bán nhiều quần áo có họa tiết giản di, không có nhãn mác, không có nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình ca nhạc kết hợp cùng với du lịch thì.
Không quá xa lạ ở nhiều nước trên thế giới.
Tuy nhiên thì tại Việt Nam hình thức này còn khá mới mẻ và chỉ thực sự được chú ý gần đây.
Đặc biệt là concert của Blackpink vào cuối tháng 7 vừa rồi là một cú hích lớn cho thấy.
Xu hướng du lịch này mang đến hiệu ứng tích cực cho du lịch của Hà Nội nói riêng.
Cũng như là của Việt Nam nói chung.
Theo ước tính của Sở Du lịch Hà Nội, trong hai ngày 29 và 30 tháng 7.
Cũng là 2 ngày nhóm Blackpink biểu diễn tại sân vận động Mỹ Đình.
Tổng lượng khách du lịch đến Hà Nội khoảng hơn 170.000 lượt.
Trong đó khách du lịch quốc tế đạt hơn 30 lượt.
Còn khách du lịch nội địa đạt hơn 140.000 lượt.
Tổng thu từ khách du lịch trong 2 ngày này khoảng 630 tỷ đồng.
Chúng ta học hỏi được cái kinh nghiệm của việc tổ chức các sự kiện.
Chúng ta học hỏi được cái kinh nghiệm của việc là làm sao kinh doanh các cái sự kiện nghệ thuật trên quốc tế.
Và trao đổi các cái kinh nghiệm khác có liên quan.
Thì đó là một cái dấu ấn, một cái điểm nhấn vô cùng quan trọng.
Trong cái chặng đường phát triển nghệ thuật Việt Nam của chúng ta.
Theo cái hướng là chuyên nghiệp hơn, theo hướng công nghiệp văn hóa nhiều hơn.
Và từ đó đem lại những lợi thế khác cho sự phát triển của đất nước chúng ta.
Dễ thấy, Việt Nam đang trở thành một trong những thị trường hấp dẫn.
Để tour diễn của các sao quốc tế dừng chân.
Nếu tận dụng tốt cơ hội này, du lịch Việt Nam không chỉ kích cầu được lượng khách du lịch nội địa đông đảo.
Mà còn thu hút được các du khách quốc tế, nhất là các nước.
Trong khu vực đến Hà Nội thưởng thức đêm nhạc của thần tượng, kết hợp tham quan khám phá Việt Nam.
Với sự thuận lợi về đường bay, giao thông, cơ sở hạ tầng tại Hà Nội.
Hoàn toàn có thể thiết kế những tour chọn gói hấp dẫn.
Bao gồm vé xem show ca nhạc và lưu trú, ăn uống, tham quan điểm đến để hút khách.
Nhất là với đối tượng khách trẻ tuổi.
Tôi cũng biết được rất nhiều bạn trẻ hâm mộ người Thái Lan, Trung Quốc.
Ở gần thị trường Việt Nam cũng sang để tham dự.
Cái tour lưu diễn của Blackpink tổ chức tại Việt Nam.
Và qua cái sự kiện này thì nó tạo nên một cái cú hích rất là lớn cho sự phát triển du lịch tại Hà Nội.
Tôi mong rằng cái sự kiện này nó là một điểm bắt đầu.
Và để tiếp nối thêm những cái nhóm nhạc đình đám trên tất cả các nước trên thế giới đến Việt Nam lưu diễn.
Nhiều chuyên gia cho rằng, cùng với khai thác thị trường trong nước.
Việt Nam cũng cần chú trọng thu hút các ngôi sao quốc tế.
Trở thành điểm đến của những sự kiện nghệ thuật lớn.
Thực tế cho thấy, để có thể trực tiếp xem.
Tượng biểu diễn, du khách thường không ngại chi tiêu.
Không chỉ cho những dịch vụ xung quanh show diễn.
Mà còn cho các sản phẩm hàng hóa bán lẻ ẩm thực đi kèm.
Cái điều tiên quyết cần thiết đầu tiên là nó phải có một sự kế hoạch trước.
Bởi vì một cái kế hoạch đấy nó sẽ dẫn đến cái chuyện là phối hợp.
Giữa công ty du lịch và các công ty tổ chức.
Và đặc biệt là cái vai trò của sở du lịch.
Và chúng ta sẽ tự cùng nhau xây dựng nên những cái sản phẩm đặc thù.
Mọi người sẽ không nhìn nhận một sự kiện dưới góc độ chỉ là những người yêu thích âm nhạc.
Mà thông thường một cái sự kiện âm nhạc trên thế giới.
Họ kết hợp được rất nhiều sự kiện liên quan.
Thành ra điều quan trọng nhất đối với công ty du lịch là mình khai thác được trước.
Trong và cả sau sự kiện nữa.
Trong tháng 8, bên cạnh việc tổ chức các sự kiện.
Chương trình và lễ hội quảng bá du lịch thủ đô như cuộc thi ảnh du lịch.
Lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội hai nghìn hai mươi.
Vào quý 3 năm nay, Sở Du lịch Hà Nội cũng dự kiến.
Sẽ chuẩn bị cho Festival Áo dài Hà Nội trong quý 4 năm nay.
Ngoài ra, Sở Du lịch Hà Nội tiếp tục hợp tác và xúc tiến thu hút khách quốc tế.
Tại các thị trường trọng điểm như Đông Bắc Á, Pháp.
Và một số nước châu Âu, Mỹ, Ấn Độ, Trung Quốc.
Tạo đà cho ngành du lịch thủ đô cất cánh.